Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh và con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh cùng các đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền là 8.600 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử dành thời gian để đại diện Viện Kiểm sát thực hành quyền công tố tại phiên tòa.
Và các luật sư bào chữa cho các bị cáo, tham gia thẩm vấn các bị cáo và hỏi các bị hại những vấn đề liên quan đến vụ án này.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát và luật sư bào chữa tại phiên tòa.
Nhiều bị hại cho biết họ chưa nghiên cứu đầy đủ những tài liệu trong vụ án liên quan đến mình.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử quyết định tạm dừng phiên tòa giữa buổi sáng để dành thời gian cho các bị hại nghiên cứu thêm hồ sơ.
Đến chiều nay tiếp tục phiên xét xử.
Trong phần thẩm vấn sáng nay.
Trả lời câu hỏi của luật sư bào chữa.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng tiếp tục thừa nhận trên cương vị lãnh đạo tập đoàn của Tân Hoàng Minh.
Bị cáo trực tiếp chỉ đạo mọi hoạt động.
Một số công việc ủy quyền cho cấp dưới và lãnh đạo các công ty con thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng một lần nữa thừa nhận.
Bị cáo có trách nhiệm cao nhất trong tập đoàn Tân Hoàng Minh khi xảy ra vụ án này.
Trong phiên xét xử vào ngày 19 tháng 3.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt và các bị cáo đồng phạm.
Đều thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng đã xác định.
Trình bày trước tòa, các bị hại đều mong muốn sớm được nhận lại số tiền đã mua trái phiếu của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Sau nhiều ngày nghị án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước vào sáng ngày hôm nay đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Sáu.
Cựu giám đốc CDC Bình Phước.
3 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Còn hai bị cáo Lê Thành Bắc, khoa dược và Đinh Thị Vân, khoa xét nghiệm.
Tòa tuyên phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng nhưng được miễn hình phạt.
Theo cáo trạng, năm 2019, tình hình COVID-19 diễn biến phức tạp và cấp bách.
Để phục vụ cho việc phòng chống dịch kịp thời.
Nguyễn Văn Sáu thỏa thuận thống nhất với Phan Quốc Việt.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Về việc tạm ứng trước kit xét nghiệm, sinh hóa phẩm của công ty này rồi mới hợp thức hóa thầu sau.
Để hợp thức hóa các gói thầu đã tạm ứng trước kit xét nghiệm, sinh hóa phẩm.
Từ tháng 2 đến tháng 9 năm 2021, Nguyễn Văn Sáu chỉ đạo Bắc, Vân và một số nhân viên CDC Bình Phước.
Hợp thức hồ sơ, thủ tục mua sắm ba gói thầu cho số hàng đã tạm ứng của công ty Việt Á.
Với tổng trị giá hàng hóa hơn 41,5 tỷ đồng.
Trong đó, CDC Bình Phước đã thanh toán cho công ty Việt Á hơn 7,1 tỷ đồng của gói thầu đợt 1.
Theo cáo buộc, hành vi của Sáu, Bắc và Vân đã can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu.
Vi phạm quy định của pháp luật về đảm bảo công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 5,1 tỷ đồng.
Cáo trạng cho thấy nhân viên công ty Việt Á chi 680 triệu đồng tiền hoa hồng cho Sáu, Bắc và Vân.
Trong đó, Vân nhận 275 triệu đồng, Sáu nhận 270 triệu đồng.
Và Bắc là 135 triệu đồng.
Sau khi cơ quan điều tra khởi tố vụ án, các bị cáo đã hoàn trả toàn bộ số tiền đã nhận.
Ngoài ra, gia đình Nguyễn Văn Sáu tự động nộp 100 triệu đồng tiền khắc phục hậu quả.
Vân nộp 20 triệu đồng.
Liên quan đến đường dây mua bán số lượng lớn chất ma túy và súng quân dụng.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với công an huyện Mường Ét và công an tỉnh Hủa Phăn.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào vừa bắt giữ đối tượng Vì Văn Khoản.
Trú tại bản Triềng Cang, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Trước đó vào ngày 19 tháng 9 năm 2023, tại địa bàn xã Mường Sai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La phát hiện và bắt ba đối tượng về tội vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 5 bánh heroin có khối lượng hơn 1,5 kg, hơn 2,7 kg hồng phiến.
Hai kg ma túy đá, hai khẩu súng ngắn quân dụng và 35 viên đạn.
Quá trình điều tra mở rộng, lực.
Chức năng xác định đối tượng Vì Văn Khoản là một mắt xích nằm trong đường dây ma túy này.
Qua hơn 6 tháng đấu tranh với các đối tượng.
Lực lượng chức năng đã điều tra làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng Khoản.
Tại cơ quan công an, Khoản đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Lợi dụng thời điểm đêm tối, một nhóm đối tượng đã dùng xe ba gác đi đến các khu vực dân cư thưa thớt.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Hiện các đối tượng đang bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tám đối tượng có liên quan đã được mời lên làm việc.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định từ đầu tháng 3 năm 2024 đến nay.
Lợi dụng thời điểm đêm tối, nhóm đối tượng trên đã thực hiện 7 vụ trộm cắp với các tài sản như xe máy.
Máy bơm nước, máy lồng, máy cày, giạp sắt, giàn giáo để bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Được biết, trong 8 đối tượng nêu trên, Huỳnh Thiên giữ vai trò cầm đầu.
Từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa ra tù vào tháng 8 năm 2023 thì tiếp tục con đường phạm tội.
Hiện cơ quan công an đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Huỳnh Thiên.
Và tạm giữ 4 xe máy có liên quan đến vụ việc để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tương đối ổn định.
Được kết quả như trên thì công an huyện Xuân Lộc đã đồng bộ các biện pháp.
Qua đó đã kịp thời phát hiện xử lý nhiều vụ phạm pháp hình sự.
Vi phạm về trật tự xã hội, trật tự an toàn giao thông.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, gìn giữ sự bình yên cho cuộc sống của người dân.
Chủ động kiên quyết xử lý tội phạm hình sự, bám sát địa bàn, nắm chặt đối tượng.
Bài trừ tệ nạn xã hội là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của Công an huyện Xuân Lộc.
Trong thời gian vừa qua, với sự vào cuộc của tất cả các cấp ngành, đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Kết quả, từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 cho đến nay.
Trên lĩnh vực trật tự xã hội, trên địa bàn đã xảy ra 17 vụ phạm pháp hình sự.
Qua điều tra, cơ quan công an làm rõ 16 trên 17 vụ phạm pháp hình sự, đạt tỷ lệ 95.
Bắt xử lý 19 đối tượng, tài sản thu hồi gần 86 triệu đồng.
Đã tiến hành khởi tố 16 vụ, 15 bị can.
Chuyển văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh một vụ, một đối tượng, số còn lại đang điều tra.
Tập trung toàn bộ lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng ngừa.
Đối với các loại đối tượng hình sự.
Qua đó thì đã tập trung công tác truy bắt vận động đối tượng truy nã.
Tập trung tiếp tục đẩy mạnh công tác tuần tra theo.
Mô hình lực lượng 161 và làm tốt công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Thì góp phần là nâng cao cái hiệu quả công tác đấu tranh và đã triệt xóa nhiều cái tụ điểm tệ nạn xã hội.
Đặc biệt trong đợt cao điểm trấn áp tội phạm sau Tết.
Lực lượng công an cũng tiếp tục tập trung vào xử lý vi phạm liên quan đến vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Qua tuần tra, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành lập biên bản 1.330 trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 1.346 trường hợp, nộp kho bạc nhà nước gần 3,4 tỷ đồng. Hiện nay thì vẫn đang.

Trật tự an toàn giao thông của lực lượng cảnh sát giao thông thì chúng tôi cũng yêu cầu trong cái quá trình mà thực hiện cái việc mà xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông thì cũng phải là thực hiện luôn cái công tác phòng ngừa đấu tranh.
Phát huy những kết quả đạt được trong thời gian tới, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tập trung lực lượng đánh mạnh vào các ổ nhóm tội phạm hình sự, ma túy.
Quyết tâm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn vì cuộc sống bình yên của người dân.
Thưa quý vị, một chiếc xe tải chở củi trên quốc lộ bất ngờ tông thẳng vào xe tải chạy theo chiều ngược lại.
Gây ra tai nạn liên hoàn thêm cho hai xe máy khác khiến cho bốn người bị thương và quốc lộ 14 ùn tắc nhiều giờ liền.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều tối ngày 19 tháng 3 trên quốc lộ 14, đoạn qua thôn 2 xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng của tỉnh Bình Phước.
Khoảng 17 h 30 chiều tối cùng ngày, tài xế Nguyễn Văn Phát, chú tỉnh Quảng Ngãi.
Điều khiển xe tải, trên xe có một phụ xe chở đầy củi lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông đi thành phố Đồng Xoài.
Khi đến km 903 600 thuộc thôn 2 xã Đoàn Kết, bất ngờ va chạm với xe ô tô tải khác do ông Nguyễn Văn Chất chú tỉnh Quảng Ngãi.
Trên xe chở theo bà Nguyễn Thị Mỹ Linh lưu thông theo chiều ngược lại.
Sau va chạm, xe ô tô tải của ông Chất bị văng qua lề đường, tông tiếp vào hai xe máy đang lưu thông trên đường.
Khiến cho một chiếc xe máy bị xe tải lật ngang, đè bẹp rúm.
Vụ tai nạn khiến ông Chất, bà Linh, hai người đi xe máy bị thương, được đưa đi cấp cứu.
Hai ô tô tải hư hỏng nặng, hàng chục tấn củi văng ra từ xe tải lật, chắn ngang quốc lộ 14 khiến cho đoạn đường kẹt xe nhiều km.
Đến tối cùng ngày, nhiều giờ, lực lượng cảnh sát giao thông cùng các cơ quan chức năng giải tỏa xong hiện trường.
Giao thông qua khu vực trở lại bình thường sau nhiều giờ ủn tắc.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 20 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tranh luận với phần bào chữa của các luật sư đối với các bị cáo.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh luận tội và đề nghị mức án đối với bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo.
Bà Trương Mỹ Lan bị đề nghị mức án cao nhất.
Tại phiên tranh luận vào chiều ngày 19 tháng 3, luật sư đã đề nghị tòa xem xét lại tội tham ô đối với Trương Mỹ.

Mời 5 luật sư bào chữa, các luật sư Phan Trung Hoài, Nguyễn Huy Thiệp, Trương Thanh Đức, Phan Minh Hoàng và Giang Hồng Thanh.
Trong bài bào chữa đầu tiên của mình, luật sư Phan Trung Hoài đã bào chữa cho bà Lan hai tội là tham ô tài sản và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Theo đó, luật sư Phan Trung Hoài đã trình bày về hoàn cảnh gia đình, nhân thân của bị cáo, nguồn gốc quá trình kinh doanh của gia đình bị cáo Trương Mỹ Lan và sự hình thành nên tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Về hệ sinh thái của Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, theo luật sư, chỉ bao gồm một số công ty nhất định.
Số lượng 1.000 công ty cho rằng trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát thì cần xem xét thỏa đáng hơn.
Về nguyên nhân bối cảnh hoàn cảnh xảy ra vụ án, luật sư cho rằng cần xem xét bị cáo tham gia tái cơ cấu SCB trong thời điểm cần phải hợp nhất ba ngân hàng yếu kém. Khi tham gia, bị cáo có vai trò là cố vấn ban hợp nhất.
Quá trình hợp nhất suốt 10 năm trải qua nhiều giai đoạn, đạt được một số kết quả nhất định.
Có những khoản vay là để trả nợ cũ và dòng tiền không ra khỏi ngân hàng.
Theo luật sư thì không thể bóc tách các khoản vay nào là cho vay mới, trả nợ cũ hay là khoản vay mới hoàn toàn.
Luật sư đề nghị ghi nhận có sự chuyển biến trong nhận thức của bị cáo, xem xét lại việc xác định sở hữu của bị cáo tại SCB.
Nếu SCB bị thiệt hại thì chính bị cáo cũng là người bị thiệt hại.
Về tính xác thực, số tiền thiệt hại của vụ án cũng cần xem xét lại.
Luật sư băn khoăn về việc thiệt hại này có phải chính là dư nợ tín dụng của SCB. Ngày hôm nay, 4 luật sư còn lại tiếp tục bào chữa cho bà Lan. Ngày hôm nay cũng sẽ tiếp.